Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay sang đến ngày mai, cùng với quá trình tăng cường bổ sung của khối không khí lạnh.
Kết hợp với hội tụ gió nên mưa tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ có xu hướng gia tăng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt cũng sẽ giảm dần.
Trong 2 ngày tới, mức nhiệt giao động là từ 17 đến 25 độ, trời rét về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày mùng 10 khi mà khối không khí lạnh suy yếu thì mưa sẽ giảm đi cùng nền nhiệt tăng dần lên.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh, nên nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng giảm.
giao động là từ 18 đến 28 độ, trời rét về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày mùng 10 thì mưa rông sẽ giảm dần cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình tăng cường dồn xuống của khối không khí lạnh.
Nên trong 2 ngày tới, ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa, cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai dao động là từ 26 đến 29 độ, sau đó sẽ giảm tiếp trong ngày mùng 9.
Nhưng từ ngày mùng 10 thì mưa giảm, nền nhiệt có xu hướng tăng lên.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng chịu tác động của khối không khí lạnh di chuyển xuống.
Nên mưa rông cũng tăng lên diện giải rác, giúp nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Khi mức nhiệt cao nhất trong 2 ngày tới.
Tại đây chỉ phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Trung Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh nên ít chịu ảnh hưởng hơn.
Thời tiết ở khu vực này cũng ít biến đổi.
Và sẽ có mưa, ngày nắng, về chiều tối và đêm thì có mưa rào và dông vài nơi.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến ở trạng thái là ít mưa, ngày có nắng.
Tuy nhiên tại đây thì cũng chịu ảnh hưởng phần nào của khối không khí lạnh.
nên mức nhiệt có phần giảm nhẹ, ngày đêm giao động là từ 20 đến 34 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong ngày hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo là ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Với mức nhiệt trưa chiều giao động trong ngưỡng là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.